Trong khuôn khổ chuyến công du châu Á, Chủ tịch Hạ viện Mỹ Nancy Pelosi hôm qua đã tới vùng lãnh thổ Đài Loan, Trung Quốc.
Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã ngay lập tức lên tiếng phản đối mạnh mẽ chuyến thăm Đài Loan của bà Pelosi.
Trong tuyên bố mới nhất vào tối ngày 2 tháng 8, Bộ Ngoại giao Trung Quốc nhấn mạnh chuyến thăm của bà Nancy Pelosi tới Đài Loan, Trung Quốc.
Đã ảnh hưởng tới nền tảng chính trị của quan hệ Trung Quốc Mỹ, vi phạm nghiêm trọng nguyên tắc một Trung Quốc.
Tuyên bố nhấn mạnh cách đúng đắn để giải quyết quan hệ giữa hai nước lớn như Mỹ và Trung Quốc là phải trên cơ sở tôn trọng lẫn nhau.
Cùng tồn tại hòa bình, không đối đầu và hợp tác cùng thắng.
Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã triệu đại sứ Mỹ tại Trung Quốc Nicholas Burns để phản đối chuyến thăm Đài Loan của Chủ tịch Hạ viện Mỹ.
Về phần mình, Nhà Trắng khẳng định Mỹ vẫn giữ cam kết ủng hộ chính sách một Trung Quốc của Bắc Kinh.
Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết Lầu Năm Góc cũng phản đối chuyến thăm Đài Loan của bà Pelosi.